Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy và các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Về tình hình kết quả công tác phòng chống tham nhũng tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lương Cường nhấn mạnh.
Tỉnh ủy Quảng Nam cần quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ kết luận số 10 của Bộ Chính trị và các văn bản chỉ đạo của Trung ương.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Tiếp tục đẩy mạnh nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, giáo dục, tạo sự tự giác.
Thống nhất cao về ý chí và hành động trong cán bộ, đảng viên và nhân dân về phòng chống tham nhũng.
Quan tâm chỉ đạo thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa tiêu cực, tham nhũng trong các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đồng thời tăng cường kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong Đảng và bộ máy nhà nước.
Nâng cao hiệu quả công tác thanh kiểm tra để phát hiện xử lý tham nhũng.
Chỉ đạo tăng cường, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phòng chống tham nhũng.